Tại Hà Nội, trong những ngày qua, thành phố Hà Nội cũng đã ra quân kiểm tra, xử phạt các hành vi lấn chiếm vỉa hè.
Bước đầu Hà Nội thực hiện tại một số tuyến phố trung tâm thuộc khu vực quận Hoàn Kiếm.
Việc làm này đã được người dân thủ đô đánh giá cao.
Trên các tuyến phố của quận Hoàn Kiếm như Lương Văn Can, Tràng Thi, Hàng Ngang, Hàng Đào.
Những ngày qua, nhiều tổ công tác đã đồng loạt kiểm tra, xử phạt các hành vi lấn chiếm vỉa hè.
Việc làm này đã được nhiều người dân thủ đô đánh giá cao.
Tôi thấy là xử lý này là hợp lý vì là để có đường để cho dân nó đi.
Không nếu khởi dân nhiều khi chúng tôi đi chúng tôi cũng phải đi dưới dòng đường, rất là sợ ô tô, sợ tai nạn.
Tôi thường xuyên đi bộ tập thể dục nhưng mà toàn phải đi dưới lòng đường rất là khổ.
Rất là mong trật tự của quận, của phường thường xuyên giải tỏa vỉa hè cho người dân đừng chờ.
Điều tốt nhất là để cho khách trong nước.
Và khách nước ngoài đến công tác du lịch trên lãnh thổ Việt Nam.
Nhất là thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thì thấy rằng là cho nó thông thoáng và dễ đi.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho người và tất cả các phương tiện khác.
Vỉa hè ở các tuyến phố cổ của trung tâm Hà Nội được xây dựng khá đồng bộ.
Tuy nhiên nhiều năm nay vẫn luôn bị lấn chiếm làm nơi kinh doanh.
Buôn bán, để xe, mặc dù thành phố Hà Nội đã có nhiều biện pháp xử lý.
Vì vậy, tại buổi làm việc.
Với quận Tây Hồ mới đây, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Phải coi công tác quản lý trật tự đô thị.
Đảm bảo vệ sinh môi trường vỉa hè, lòng đường.
Là nhiệm vụ thường xuyên, liên tục, không làm theo phong trào.
Vấn đề vệ sinh môi trường, vấn đề là vỉa hè lòng đường.
Là cái vấn đề thường xuyên liên tục.
Các đồng chí phải kiên quyết, các đồng chí làm.
Trong cái quy định về quản lý vỉa hè là thành phố đã có.
rất đầy đủ rồi vạch sơn ra hà nội rồi

Là chỗ dựng xe máy 1,5 mét cho người đi bộ, rồi chỗ nào là cái chỗ kinh doanh là rất rõ mà các đồng chí các quận các đồng chí.
Làm nhiều năm nay rồi, bây giờ các đồng chí phải duy trì được.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng cho biết.
Việc lập lại trật tự vỉa hè không chỉ làm ngày một ngày hai.
Mà phải thường xuyên gắn với văn hóa người dân.
Nếu không tạo được thói quen, nề nếp cho người dân.
Thì không đạt được sự bền vững trong thực hiện nếp sống văn minh đô thị.